Khu vực biên giới giữa Israel và Liban tiếp tục xảy ra giao tranh dữ dội.
Và ngày hôm qua, quân đội Israel thông báo đã bắn đạn pháo đáp trả sau khi các tay súng bắn tên lửa chống tăng.
Khiến cho nhiều người dân thường ở khu vực này bị thương.
Israel cho biết có ít nhất 4 người bị thương trong các cuộc tấn công này.
Trước đó vào ngày 11 tháng 11, thủ lĩnh lực lượng Hezbollah ở Liban tuyên bố tiếp tục duy trì các cuộc tấn công.
Nhằm vào quân đội Israel trong bối cảnh Tel Aviv đang thực hiện chiến dịch tấn công các mục tiêu Hamas tại dải Gaza.
Liên quan đến hoạt động sơ tán người nước ngoài và người Palestine bị thương khỏi dải Gaza.
Sau thời gian gián đoạn, vào ngày 12 tháng 11, nhóm sơ tán đầu tiên đã tới Ai Cập qua cửa khẩu Rafah.
Cùng thời điểm này, 60 cá nhân mang hộ chiếu Nga và 18 công dân Ba Lan, trong đó có trẻ em, đã được sơ tán khỏi Gaza.